hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước chủ nhà Việt Nam là Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam, Đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam. Và để giúp quý vị và các bạn hình dung thêm về sự kiện nhạc hội mang tầm cỡ quốc tế lần đầu tiên do Bộ Công an đăng cai chủ trì tổ chức, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ Đỗ Hồng Quân.
Chủ tịch Hội đồng Nghệ thuật Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Đồng thời là tổng đạo diễn của chương trình nhạc hội lần này.
Trước tiên cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, chỉ còn ít ngày nữa thôi thì sự kiện Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022.
Sẽ chính thức diễn ra với hai hoạt động.
Một là diễu hành xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm và hai là chương trình hòa nhạc. Ông có đánh giá như thế nào về quy mô của sự kiện lần này ạ? Tôi cho đây là một cái sự kiện mà không chỉ là đón chờ của.

Việt Nam thì điều đó cho thêm là cái sức nặng và cũng như là cái quy mô.
Có đến hàng trăm các nhạc công, những cái cây kèn nổi tiếng trong các đơn vị.
Và được tổ chức rất là chặt chẽ cũng như là cái tính chuyên nghiệp rất cao.
Những cái điểm đó nó cho phép chúng ta là thấy rằng là sự chuẩn bị rất là chu đáo.
Và cái hiệu quả tôi nghĩ rằng là sẽ rất là tốt và nó có cái tính đặc biệt.
Hơn là những cái buổi ca nhạc bình thường.
Nhất là diễn ra trong cái không gian ngoài trời.
Vâng, thưa ông, nhạc kèn với khán giả Việt Nam có thể là nhiều người chưa biết đến hoặc là chưa phổ biến.
Thế nhưng với một số nước trên thế giới thì nhạc kèn đã trở nên phổ biến.
Và thậm chí là họ rất say sưa với cái loại hình nghệ thuật này.
Theo ông thì nhạc kèn có điểm gì khác so với các loại hình nghệ thuật khác?
Và ông có thể kể đến đây một số nước có thế mạnh về nhạc kèn.
Đối với thể loại là nghệ thuật nhạc kèn thì ở đây chúng ta phải thấy rằng là này.
Từ cái xuất xứ của những cái ban nhạc kèn ấy, thì ở Việt Nam thì đã từ lâu đó.
Đã có rồi, kể cả đầu thế kỷ 20 khi mà các cái nhà thờ Công giáo ấy.
Khi họ là xây dựng ở Việt Nam như là ở Hà Nội, ở Nam Định, ở Hải Phòng.
Thì lúc đó đã có thành lập những cái đội kèn rồi.
Nhưng đội kèn lúc đó thì chủ yếu cũng là một vài cây kèn thôi.
Hoặc là cùng lắm là đến một chục cây để phục vụ cho các nghi lễ tôn giáo.
Ở các nhà thờ Công giáo ấy.
Còn cái nhạc kèn như chúng ta hiểu hôm nay đó là một cái nghệ thuật chuyên nghiệp.
Mà được tiếp thu từ những cái nền.
Văn hóa, nền âm nhạc lớn của thế giới.
Tôi có thể kể ra là ở Đức là một nơi là có nhiều dàn nhạc kèn rất là giỏi.
Trong đó có một cái nhạc kèn của thành phố Hanover.
Họ đã sang biểu diễn ở Việt Nam hai lần rồi.
Và những năm đầu những năm 2000.
Dàn nhạc kèn thì có một ưu điểm là có thể biểu diễn ở nhiều nơi.
Có thể biểu diễn ở trong rạp hát đã đành.
Nhưng có thể biểu diễn ở ngoài trời, có thể đi diễu hành.
Và cũng có thể là chia thành những cái tốp nhỏ.
Thì chúng ta diễn một cách rất cơ động.
Vì bản thân là đi đến đâu thì cũng không cần mang vác nhiều.
Theo âm thanh, ánh sáng loa đài gì cả.
Và chính bản thân cái nhạc cụ nó đã rất là vang.
Và nó có cái tính phối hợp rất là tốt.
Vì vậy là tôi cho rằng là cái việc mà chọn cái loại hình nhạc kèn.
Và lại là có một cái sáng kiến của Bộ Công an là.
Xây dựng và nâng cái trình độ chuyên môn của nhà kèn.
Của Công an Nhân dân Việt Nam lên trở thành một cái đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp ấy.
Thì tôi cho đấy là rất.
Đúng, và chính như thế nó hấp dẫn các cái đội kèn của các nước bạn.
Vâng, có lẽ cũng chính vì lý do như vậy mà Bộ Công an tới đây.
Sẽ tổ chức một chương trình nhạc hội dành riêng cho nhạc kèn.
Với quy mô rất là lớn và có yếu tố quốc tế.
Ngoài việc mong muốn đưa hình ảnh người nghệ sĩ, chiến sĩ, công an.
Đến gần hơn với công chúng.
Thì một trong những điều mà ban tổ chức mong muốn.
Đó là việc tổ chức thành công một nhà hội này.
Thì sẽ trở thành một cái kênh để mà quảng bá văn hóa.
Và thực hiện đối ngoại về văn hóa.
Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Cái tính chất là về đối ngoại nhân dân ấy.
Thì Đảng và Nhà nước cũng đã dùng một cái kênh đối ngoại nhân dân.
Trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có cả lĩnh vực về ngoại giao, lĩnh vực kinh tế.
Lĩnh vực về công nghiệp, nông nghiệp.
Và đặc biệt là trong văn hóa.
Đối ngoại nhân dân là nó rất quan trọng.
Và khi mà cùng những cái giai điệu mà được cất lên ấy.
Thì bản thân những cái công dân của các nước.
Họ đến Việt Nam và cũng có cảm thấy được độ gần gũi.
Và thông qua những cái giai điệu.
Đặc biệt những giai điệu mà mình xây dựng từ những bài hành khúc.
Cách mạng, những bản hành khúc cho công an được chuyển soạn cho nhạc kèn.
Hoặc là thậm chí cả những bản dân ca.
Dân ca Bắc Bộ, dân ca Nam Bộ, dân ca Tây Nguyên.
Thì nó cho cái màu sắc về văn hóa nó rất là lớn.
Và không cần có những lời thuyết minh.
Cũng không cần có những cái bài phiên dịch.
Thì mọi người cũng có thể hiểu được rằng đấy chính là Việt Nam.
Đấy chính là văn hóa.
Và qua đó thì cái sự giao lưu.
Giữa các con người.
Mặc dù họ cũng đều là trong cái ngành cảnh sát thôi.
Nhưng họ sẽ thấy rằng là như thế.
Thì cái tinh thần và cái sinh hoạt tinh thần.
Cũng như là cái tâm hồn của những người cảnh sát.
Thì là họ rất là đa chiều và họ cũng rất là phong phú.
Không chỉ là những chiến sĩ.
Là những người trong lực lượng giữ gìn an ninh trật tự.
Chứ nếu mà họ còn chính là những người mà thổi được cái cảm hứng.
Rồi họ gây được những cái cảm xúc xúc động.
Và hơn nữa là có cái tình hữu nghị giữa các dân tộc.
Tôi cho là một cái kết quả rất là tổng hợp.
Mà rất là nhiều chiều.
Ngoài phần biểu diễn riêng của từng đoàn.
Thì ban tổ chức có đưa một phần chơi chung.
Hòa tấu giữa các đoàn với nhau.
Vậy thì với vai trò là tổng đạo diễn chương trình.
Ông có thể bật mí một vài điều về phần chơi chung này được không ạ?
Chúng tôi cũng đã rất là tâm đắc với cái việc là.
Huy động tất cả các nghệ sĩ, các nhạc công của 8 dàn nhạc.
Để tham gia vào hai tiết mục cuối cùng.
Đó là bài được chuyển soạn từ bài Trống Cơm.
Mà tên tiếng Anh thì bọn tôi là đã đặt mỗi một lần.
Mà biểu diễn ở nước ngoài hay là người hát là tên là Hello Việt Nam.
Thì là khi mà giai điệu cất lên là người ta biết là chào Việt Nam rồi.
Và chúng ta không quên được là cái truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam ấy.
Cũng như là truyền thống của cảnh sát Việt Nam.
Là chúng ta đi lên dưới những cái giai điệu hành khúc.
Và trong đó thì có một cái bài hành khúc truyền thống.
Do nhạc sĩ Trọng Bằng đã soạn cách đây nửa thế kỷ, hơn nửa thế kỷ trước.
Và cũng được chuyển soạn một cách rất công phu cho dàn nhạc.
Và cái hình ảnh lúc đó.
Người chiến sĩ công an mà tuy giờ là mặc sắc phục.
Nhưng nó hoàn toàn nó được nhìn dưới một góc độ là như những diễn viên chuyên nghiệp.
Và rất là gần gũi, rất hấp dẫn với lại công chúng.
Thưa ông là một người có kinh nghiệm trong việc tổ chức các cái sự kiện âm nhạc.
Thì ông thấy rằng là khi mà biểu diễn hòa nhạc trong môi trường công cộng.
Có gì khác so với việc biểu diễn trong một không gian kín hoặc là tại chỗ ạ? Là.
Với tư cách là một người mà tổ chức các cái dàn nhạc biểu diễn ở nhiều địa điểm khác nhau ấy.
Thậm chí là chúng tôi đã đưa dàn nhạc giao hưởng vào tận hang động ở Vịnh Hạ Long.
Biểu diễn hoặc là đưa lên trên vùng mỏ.
Nhưng khi mà chúng ta biểu diễn ngoài trời thì cái hiệu quả nó hoàn toàn khác.
Biểu diễn ngoài trời tức là chúng ta trực tiếp tương tác với lại khán giả.
Chúng ta đến một cái độ gần hơn với khán giả.
Và khán giả cũng có khả năng, có cái cơ hội để giao lưu trực tiếp với lại dàn nhạc.
Vâng, có lẽ những người nhạc công họ nhưng với người dân.
Những người mà được chứng kiến trực tiếp chương trình nhạc hội này tại bờ hồ.
Hoặc là những người có cơ hội xem chương trình nhạc hội này ở trên truyền hình.
Thì họ sẽ có thể đón đợi gì ở chương trình lần này ạ?
Họ có đến trực tiếp họ nghe các gian nhạc ấy.
Thì theo tôi là họ cần hay là họ mong muốn được nghe những giai điệu của các nước khác nhau.
Âm nhạc của Việt Nam là nghe rồi.
Này, nhưng họ muốn nghe nhạc Philippines thế nào.
Nhạc Lào ra làm sao.
Rồi đặc biệt là nhạc Trung Quốc.
Rồi nhạc Nhật Bản.
Và các nước như là Myanmar, như Brunei nữa.
Thì những cái đặc sắc của các dàn nhạc đó.
nó cho phép cho những người có cơ hội
Phép là chúng ta có một cái chương trình.
Nó hoàn hảo nhưng đồng thời là nó đa sắc màu.
Nó nhiều diện thì mọi người là muốn nghe.
Để xem xem là âm nhạc của các anh là nhạc chuyên nghiệp là như thế.
Nhạc hành khúc như thế.
Và nhạc dân gian thì như thế.
Có cái gì nó khác với lại nhạc Việt Nam không?
Thì cái sự mà tìm được cái mới.
Nghe được âm thanh mới.
Thì đấy cũng là một cái nguyện vọng và cái.
Tìm hiểu của.

Chân thành cảm ơn ông vì cuộc trao đổi vừa rồi ạ.